Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, năm 2019 này, cả nước có hơn 887.000 thí sinh đăng ký dự thi Trung học phổ thông quốc gia.
Trong đó hơn 233.000 thí sinh xét tốt nghiệp mà không đăng ký xét tuyển đại học, tăng 2% so với năm ngoái.
Những số liệu này cho thấy xu hướng mới trong lựa chọn ngành nghề, bậc học.
Thay vì đăng ký xét tuyển đại học, nhiều thí sinh đã đăng ký đi học nghề cắt tóc.
Ngay từ năm thứ nhất, nhiều em đã có thu nhập khá ổn định đến từ việc đi thực tập.
Cơ hội ngành nghề của bọn em khi ra trường là 100% có việc làm.
Bản thân em thì chưa học hết năm nhất em đã đi thực tập tại một salon rất là lớn.
Từ năm 2019 đến nay, học sinh lớp 12 tại một số địa phương không xét tuyển đại học có xu hướng tăng dần.
Riêng năm 2019, Điện Biên, Hà Giang, Hòa Bình, Lào Cai là các địa phương có tỷ lệ học sinh chỉ xét công nhận tốt nghiệp ở mức cao.
Từ trên 50% trở lên.
Đặc biệt, vùng đất hiếu học.
Nghệ An cũng có 13.000 thí sinh thi để xét tuyển tốt nghiệp, chiếm 41%, cao nhất trong vài năm trở lại đây.
Và đây là những lý do khi nhiều em không lựa chọn con đường đại học.
Đây thì môi trường cũng tốt và đào tạo đây là đào tạo.
Bọn em là được học thực hành chính là tay nghề, thì đúng là bọn em là cần cái nghề ra trường.
Không chỉ đối tượng đầu vào là chỉ các em là tốt nghiệp phổ thông trung học, trung học cơ sở.
Mà phải là nhiều loại hình tuyển sinh như là bộ đội xuất ngũ, lao động như nông thôn.
Đào tạo lại, đào tạo theo địa chỉ, đào tạo theo nhu cầu.
Đa dạng loại hình đầu vào như vậy thì thu hút được nhiều sinh viên vào hơn.
Theo các chuyên gia, năm nay sự phân luồng đã rất rõ.
Sự phát triển của các khu công nghiệp dẫn đến rất nhiều doanh nghiệp cần tuyển lực lượng lao động kỹ thuật.
Nắm bắt được điều này, nhiều thí sinh đã đăng ký học nghề để có việc làm ngay.
Sự chuyển biến của xã hội về mặt nhận thức cũng dường như là có thay đổi.
Cho nên là cái phân luồng có.
Những cái dấu hiệu chuyển biến tích cực hơn.
Thí sinh không phải chỉ đổ xô vào các trường đại học nữa.
Mà đã có một bộ phận thí sinh cùng với gia đình là lựa chọn cái hướng học nghề.
Và xu thế xã hội hiện nay là cũng không phải như trước nữa.
Rất nhiều các cái bạn trẻ cũng đã thấy rằng là không phải chỉ có một con đường duy nhất, đó là vào đại học.
Mà người ta cũng thấy rõ rằng là nếu như là người mà được học nghề và có cái.
Sự tinh thông nghề nghiệp thì hoàn toàn có thể đưa.
Tức là áp dụng những kiến thức của mình vào cái vị trí công việc như là một cái thợ lành nghề ở một cái doanh nghiệp.
Và cũng có thu nhập rất ổn định, rất cao.
Tỷ lệ thí sinh không xét tuyển đại học tăng cao được coi là tín hiệu đáng mừng cho hệ thống giáo dục nghề nghiệp.
Tuy nhiên, điều này cũng đòi hỏi các trường nghề phải vận động, đổi mới mạnh mẽ để nâng cao chất lượng đào tạo.
Gắn kết chặt chẽ với doanh nghiệp để đáp ứng tiêu chí việc làm của thí sinh khi ra trường.